Mở đầu chương trình như thường lệ sẽ là các thông tin đáng chú ý về tình hình thời tiết.
Vâng thưa quý vị, những cơn mưa sẽ tiếp diễn trong ngày hôm nay.
Thời tiết Bắc Bộ cơ bản là có mây, chiều tối có mưa rào và dông vài nơi.
Ngày nắng, có nơi nắng nóng.
Với sự thay đổi thời tiết như thế này thì quý vị cần chú ý là đừng để điều hòa nhiệt độ quá thấp.
Để tránh tranh nhiệt độ nhiều ảnh hưởng đến sức khỏe.
Chênh lệch nhiệt độ giữa ngày và đêm còn lớn hơn đối với khu vực miền Trung.
Ngày nắng nóng và nắng nóng gay gắt, có nơi đặc biệt gay gắt.
Trong khi chiều tối có mưa rào và rông vài nơi, gió Tây Nam cấp 2, cấp 3.
Quý vị cũng cần hết sức cẩn thận trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Vâng ạ, thời tiết ở Nam Bộ thì cũng tương tự.
Có mưa rào và dông vài nơi, chiều tối có mưa rào và rải rác có dông.
Cục bộ có mưa vừa và mưa to.
Tuy nhiên, mức nhiệt cao nhất ở khu vực này chỉ ở khoảng là 34 độ.
Thấp hơn so với mức nhiệt cao nhất ở Bắc Bộ là khoảng 35 độ.
Và ở Trung Bộ là 38 độ C.
Bảng nhiệt độ chi tiết cho từng vùng sẽ được cập nhật tới quý vị trong phần sau của chương trình.
Còn bây giờ xin mời quý vị cùng theo dõi các tin tức 6 giờ.